các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong đó có 6 trường hợp phát hiện trong nước tại tp hcm 5, Hà Nội 1, 160 trường hợp được nhập cảnh từ 22 quốc gia trên 49 chuyến bay và qua một cửa khẩu đường bộ Mộc Bài, Tây Ninh.
Các hành khách đi cùng cũng được cách ly theo dõi, quản lý ngay khi nhập cảnh, sức khỏe ổn định.
So với tuần trước, số ca mắc COVID-19 trong cộng đồng giảm 4,1%, số tử vong giảm 13,8%, số đang điều trị tại bệnh viện giảm 7,3.
Số ca nặng nguy kịch giảm 13,9%.
Bộ Y tế nhận định trong thời gian tới, với nhu cầu đi lại trong dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội năm 2022.
Có thể sẽ tiếp tục ghi nhận nhiều chuỗi lây nhiễm và tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Kể cả biến chủng Omicron và thậm chí có thể sẽ có những biến thể mới khác ngoài Omicron.
Trong bối cảnh dần mở cửa các hoạt động xã hội, phát triển kinh tế trở lại sẽ làm gia tăng số nhập viện, tạo áp lực lớn.
Lên hệ thống chăm sóc y tế, đặc biệt tác động đến các nhóm đối tượng nguy cơ cao, mắc bệnh nặng, người già, người có bệnh nền.
Bộ Y tế cũng cho biết tính đến ngày 26 tháng 1, nhóm đối tượng từ 18 tuổi trở lên có tỷ lệ tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 1, 2, 3 tương ứng.
Gần 100%, 95,7% và 22,3%. Trẻ em từ 12 đến 17 tuổi tiêm mũi 1, 2 đạt tỷ lệ 95,2% và 86,9%.
Liên quan đến công tác.
Tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long thông tin, từ ngày 29 tháng 1 năm 2022 đến hết ngày 28 tháng 2 năm 2022.
Sẽ tổ chức chiến dịch tiêm chủng vaccine thần tốc mùa xuân năm 2022 cho toàn bộ trẻ em và người lớn có chỉ định và đến thời gian tiêm.
Theo kế hoạch tổ chức chiến dịch tiêm chủng mùa xuân của Bộ Y tế, chiến dịch được triển khai trên quy mô toàn quốc tại tất cả các xã phường thị trấn.
Bộ Y tế đề nghị ubnd các tỉnh thành phố.
Đạo Sở Y tế tổ chức triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân trên địa bàn đảm bảo hiệu quả và an toàn, tuyệt đối không để lãng phí.
Triển khai chiến dịch đảm bảo tiêm chủng theo đúng số lượng vaccine phòng COVID-19 đã được cấp, không được để lãng phí vaccine.
Mới đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2022 với một trong những nội dung quan trọng là thảo luận và hoàn chỉnh chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Theo đó, cả nước tiếp tục thực hiện thống nhất quyết liệt.
Nghị quyết 128 NQCP của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, tình hình kinh tế xã hội tháng 1 năm 2022 trên cơ sở nền tảng của năm 2021 tiếp tục đạt một số kết quả rất đáng trân trọng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết về cơ bản chúng ta vẫn kiểm soát được dịch bệnh. Các cấp các ngành tích cực xây dựng chương trình, kế hoạch công tác, triển khai các nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm ngay từ đầu năm.
Nhiều chỉ tiêu kinh tế xã hội đạt kết quả tích cực.
Nhiều hoạt động sản xuất kinh doanh được nối lại, chuỗi cung ứng lao động được khôi phục.
Phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 1 sẽ tập trung đánh giá tình hình tháng 1 năm 2022, triển khai nhiệm vụ tháng 2, quý 1 và các tháng tiếp theo, thảo luận và hoàn chỉnh nghị quyết của Chính phủ về chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội theo kết luận của Bộ Chính trị, nghị quyết của Quốc hội.
Đau đầu, đau cơ hay đau khớp, trầm cảm hoặc lo lắng, sốt. Ở những người mắc tình trạng hậu COVID-19 sẽ ảnh hưởng rõ rệt tới các hoạt động trong cuộc sống, ảnh hưởng cả trong công việc, nội trợ và sinh hoạt hàng ngày.
Chúng ta cần chú ý tới những ảnh hưởng đa cơ quan của COVID-19. Một số người đã từng mắc bệnh do COVID-19 nặng gặp phải các ảnh hưởng đa cơ quan hoặc bệnh tự miễn dịch trong một thời gian dài, kèm theo các triệu chứng kéo dài nhiều tuần hoặc nhiều tháng sau khi mắc COVID-19.
Ảnh hưởng đa cơ quan có thể tác động đến nhiều các cơ quan hệ thống trong cơ thể, bao gồm các chức năng tim, phổi, thận, da và não.
Khi thấy có những biểu hiện trên sau khi mắc COVID-19 nên tìm đến nhân viên y tế, các bác sĩ sẽ xác định tình trạng bệnh và hướng dẫn điều trị triệu chứng và những chăm sóc sức khỏe cần thiết.
Hiện nay, việc điều trị tình trạng hậu COVID-19 là điều trị không đặc hiệu, có nghĩa là điều trị triệu chứng, chăm sóc toàn diện, phục hồi chức năng.
Chúng ta vẫn còn đang tiếp tục nghiên cứu xem tại sao một số người lại mắc tình trạng này trong khi đa số không mắc, cơ chế bệnh sinh dẫn đến tình trạng này ra sao và cách xử trí điều trị tốt nhất cho tình trạng này.
Cách tốt nhất để ngăn ngừa các di chứng COVID-19 là phòng ngừa mắc bệnh COVID-19.
Đối với những người không có chống chỉ định tiêm phòng COVID-19, hãy tiêm vaccine phòng COVID-19 ngay khi có thể. Đây là cách tốt nhất để phòng tránh COVID-19.